Có những doanh nghiệp đã dành hàng chục đến hàng trăm tỷ đồng để thực hiện các hoạt động thiết thực và nhân văn, nhân ái như đền ơn đáp nghĩa, hiến máu nhân đạo, hỗ trợ xây dựng nhà cho người nghèo, đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng như điện, đường, trường, trạm, hỗ trợ nạn nhân chất độc màu da cam, người khuyết tật, trao học bổng cho trẻ em nghèo hiếu học và có hoàn cảnh khó khăn, công tác người cao tuổi và góp đá xây Trường Sa.
Gần đây nhất, khi miền Trung phải vật lộn với cảnh thiếu đói.
Nhà cửa tan hoang, nhiều vùng bị cô lập khi hai cơn lũ liên tiếp ập đến giải đất nghèo.
Lũ trồng lên lũ, hàng nghìn ngôi nhà bị ngập nước, hàng trăm xã bị cô lập.
Tất cả chỉ là mênh mông biển nước.
Người dân phải nhịn đói qua ngày, chờ con nước xuống.
Đồng cảm, chia sẻ với những mất mát, khó khăn của đồng bào các tỉnh miền Trung, đặc biệt là nhân dân hai tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Nhiều doanh nghiệp đã tổ chức quyên góp.
Ủng hộ bằng nhiều hình thức, nhiều chuyến thăm và tặng quà đã được tổ chức.
Năm ngoài công tác sản xuất kinh doanh thì chúng tôi cũng làm rất tốt công tác xã hội.
Ví dụ năm 2015 và 16 thì chúng tôi cũng cùng Tập đoàn Việt Nam đóng góp một ngày lương để xây nhà văn hóa đa năng của đảo Đá Lớn C của Trường Sa.
Rồi xây trạm điện cho trung tâm chất độc màu da cam ở Thạch Thất.
Rồi cũng theo chương trình 30A là mỗi người đóng một ngày lương để xây các.
Trường nội trú cho học sinh nghèo ở ba huyện của tỉnh Lai Châu.
Trên hình ảnh là đại diện Đoàn Thanh niên Bộ Công an phối hợp với Tập đoàn Viễn thông VNPT đã đến thăm hỏi, tặng quà cho bà con nhân dân bị thiệt hại nặng nề sau lũ lụt tại xã Hương Giang, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Xuất quà với tổng kinh phí gần 100 triệu đồng, gồm gạo, mì tôm, hóa chất lọc nước cho bà con nhân dân trên địa bàn xã kịp thời ứng phó với tình hình ngập lụt.

trên hình ảnh là đại diện đoàn thanh niên bộ công an phối hợp với tập đoàn viễn thông vnpt đã đến thăm hỏi tặng quà cho bà con nhân dân bị thiệt hại nặng nề sau lũ lụt tại xã hương khề tỉnh hà tĩnh

Cùng nhiều các cơ quan. Có thể nói an sinh xã hội là một nội dung quan trọng và tất yếu trong trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp, có khả năng góp phần đảm bảo sự phát triển bền vững của nền kinh tế, đồng thời không mâu thuẫn với lợi ích kinh tế, lợi nhuận của doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, an sinh xã hội cũng có vai trò quan trọng thúc đẩy doanh nghiệp thực hiện ngày càng cao các tiêu chuẩn quốc gia cũng như quốc tế về điều kiện lao động, hỗ trợ cộng đồng.
Cùng với truyền thống tốt đẹp, thương người như thể thương thân, thực hiện an sinh xã hội không chỉ là nghĩa vụ mà còn là quyền lợi để đảm bảo cho chính doanh nghiệp phát triển, là cách thức hiện thực hóa định hướng phát triển kinh tế, xã hội của đất nước, tăng trưởng kinh tế gắn liền với công bằng xã hội.